Thưa quý vị, một vụ vận chuyển trái phép chất ma túy tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa bị công an huyện Vân Hồ phát hiện và bắt giữ.
Ngay sau khi phát hiện hai người đàn ông điều khiển xe máy đi từ bản Co Tang ra quốc lộ 6 có biểu hiện hoạt động phạm tội về ma túy, tổ công tác công an huyện Vân Hồ đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Đối tượng ngồi sau cầm túi ni lông đựng su su nhảy xuống xe và bỏ chạy về hướng bản Co Tang, còn người lái xe tăng ga chạy thoát.
Tổ công tác nhanh chóng khống chế được đối tượng cầm túi su su. Kiểm tra bên trong túi su su có một quả bị khoét rỗng, bên trong chứa một gói ni lông có 161 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng là 17,34 gram.
Đối tượng khai nhận tên là Tráng A Xua, sinh năm 2002, người địa phương, đang mang số ma túy trên đi bán cho một người không rõ danh tính ở ngã ba bản Co Tang thì bị phát hiện và bắt giữ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.